Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tại cuộc họp chuẩn bị đề án về chủ trương xây dựng đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam.
Thông báo kết luận nêu rõ, do vai trò đặc biệt quan trọng của hành lang giao thông Bắc Nam có ý nghĩa quan trọng kết nối vận tải trên toàn trục.
Qua các địa phương, các đô thị, các khu kinh tế, các khu công nghiệp nhằm đáp ứng năng lực vận tải ngày càng gia tăng trên trục Bắc Nam.
Giảm áp lực trên các loại hình vận tải đường bộ, hàng không, tạo hành lang phát triển, đặc biệt là phát triển đô thị.
Phó Thủ tướng yêu cầu Hội đồng Thẩm định Nhà nước, Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương tập trung thẩm định, lựa chọn tư vấn có đủ năng lực kinh nghiệm thẩm tra, phản biện.
Trên cơ sở kết quả thẩm định, Bộ Giao thông Vận tải hoàn thiện báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ, Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng và trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 tháng 5 năm 2000.